Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn cấp cao Việt Nam ngày hôm nay sẽ bắt đầu chuyến thăm chính thức Australia.
Và dự hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Australia tại Sydney từ ngày 14 đến ngày 18 tháng 3.
Nhân dịp này, truyền hình Nhân dân xin giới thiệu về chặng đường phát triển quan hệ giữa hai nước.
Việt Nam và Australia chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao vào ngày 26 tháng 2 năm 1973.
Suốt chặng đường 45 năm, quan hệ hợp tác Việt Nam Australia đang phát triển rất tốt đẹp, mang lại nhiều lợi ích cho nhân dân hai nước.
Những năm gần đây, mối quan hệ này có những bước tiến đáng kể.
Hợp tác giữa hai nước trải rộng trên nhiều lĩnh vực từ an ninh, quốc phòng, thương mại, đầu tư cho tới giáo dục, du lịch, đổi mới sáng tạo.
Có được bước phát triển này là nhờ những cam kết mạnh mẽ giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Chuyến thăm lần này của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc kỷ niệm 45 năm quan hệ giữa hai nước.
Nó cũng thể hiện mối quan hệ khăng khít giữa hai nước trong thời gian qua.
Australia cũng nhận định Việt Nam đóng vai trò quan trọng trong gìn giữ hòa bình trong khu vực và cả trên trường quốc tế.
Theo nhiều chuyên gia, một trong những điểm sáng của mối quan hệ hợp tác Việt Nam Australia là hợp tác chặt chẽ trong lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư.
Australia thường xuyên triển khai các hoạt động hỗ trợ Việt Nam phát triển khu vực kinh tế tư nhân, cải thiện môi trường đầu tư, nâng cao tay nghề, phát triển các cơ sở hạ tầng như xây dựng cảng, cầu.
Vào tháng 9 năm 2009, Australia và Việt Nam xác định mối quan hệ là đối tác toàn diện.
Australia đã trở thành một trong những nhà đầu tư nước ngoài hàng đầu ở Việt Nam từ thời kỳ rất sớm và thương mại tăng lên theo cấp số nhân.
Australia hiện là đối tác đầu tư lớn thứ.
Mười chín tại Việt Nam với 407 dự án và 1,85 tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư đăng ký.
Trong khi đó, Việt Nam cũng đã đầu tư 36 dự án với gần 200 triệu đô la Mỹ sang Australia.
Mối quan hệ hợp tác Việt Nam Australia còn được thắt chặt thông qua những hoạt động hợp tác trong các lĩnh vực giáo dục và giao lưu văn hóa.
Hiện Việt Nam đang có hơn 60.000 cựu sinh viên từng theo học tại Australia và Australia cũng luôn là điểm đến hàng đầu của các du học sinh Việt Nam.
Không chỉ vậy.
Vài năm trở lại đây, rất nhiều sinh viên Australia đã đến Việt Nam để du học và thực tập.
Hiện tại cộng đồng người Việt Nam tại Australia có trên 300.000 người, là sợi dây kết nối quan trọng cho mối quan hệ giữa hai quốc gia.